Dự lễ khai trương cảng container quốc tế Hải Phòng vào chiều nay, Thủ tướng đã ghi nhận và đánh giá cao giữa chủ đầu tư và liên doanh giữa Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn với các công ty nước ngoài.
Các nhà đầu tư cùng sự nỗ lực của các cán bộ công nhân và người dân đã hỗ trợ để thực hiện dự án cảng container quốc tế Hải Phòng được hoàn thành đúng tiến độ và đảm bảo chất lượng sau 2 năm một ngày.
Đây là cảng nước sâu lớn nhất miền Bắc với hai bến cảng container dài 750 m, luồng tàu đạt độ sâu âm 14 m, vùng quay tàu âm 15 m và rộng 660 m, độ sâu trước bến đạt âm 16 m.
Cảng container quốc tế Hải Phòng đi vào hoạt động sẽ đưa hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam đi thẳng tới thị trường châu Âu, châu Mỹ, rút ngắn thời gian vận chuyển trung bình từ 3 đến 5 ngày so với các tuyến dịch vụ hiện tại và giảm đáng kể các chi phí logistics cũng như rủi ro trong quá trình vận chuyển.
Để đảm bảo cảng khai thác có hiệu quả cao, an toàn, Thủ tướng đề nghị cảng container quốc tế Hải Phòng có biện pháp hiện đại hóa trong tổ chức sản xuất, giao nhận hàng hóa, phục vụ các tàu xuất nhập khẩu với chất lượng cao và tiện ích, thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Tổ chức các dịch vụ logistics tốt và hiệu quả, góp phần giảm chi phí vận tải biển cho các doanh nghiệp.
Bộ Giao thông Vận tải Việt Nam phối hợp các bộ, ngành, địa phương phát triển đồng bộ các phương thức.
Vận tải kết nối với khu bến cảng Lạch Huyện, đáp ứng vai trò là cảng cửa ngõ quốc tế vận tải hàng hóa, tập trung cải tạo, nâng cấp các tuyến thủy nội địa và tuyến đường sắt vận tải hàng hóa từ các trung tâm kinh tế kết nối với bến cảng Lạch Huyện nhằm tăng sản lượng hàng hóa thông qua cảng container quốc tế Hải Phòng nói riêng và khu vực cảng Hải Phòng nói chung, góp phần tăng tính cạnh tranh.
bộ y tông vận tài việt nam phối hợp các bộ ngành địa phương phát triển đồng bộ các phương thức vận tài hàng hóa thông qua cảng container quốc tế hải phòng nói riêng và khu vực cảng container quốc tế hải phòng nói chung gấp phần tăng tính